cận kể chung thu khói phố hảng mã lúc nào cũng tấp nập người qua lại
diễn viên trong vai hai mẹ con dần hòa vào dòng người mua bán đông đúc

con thích những đồ chơi có nhạc
nhưng mà ngày này là ngày chung thu nhá thì con chơi những đồ truyền thống này với các bạn này
thế nhưng chị chỉ lặng lẽ quan sát mà không có bất kỳ động tác gì
chị ơi cái đèn nông sao nhỏ nhỏ này là bao nhiêu
Bệnh nhân bị liệt cơ mặt, không thể mỉm cười. Bệnh nhân khó.
Trong giao tiếp, không thể nói.

lúc này nam thanh niên bên cạnh lại bất ngờ lên tiếng
có lẽ đối với anh việc trẻ có thích đồ chơi truyền thống hay không không phải là vấn đề quan trọng
thế nên anh lựa chọn cách khuyên nghề mẹ tôn trọng sự thích của bé

bạn có thể sống lôi không
trong lúc trôi trôi em luôn được trôi thật đẹp là em

Mà con, đúng không? Thế con thích cái gì? Con thích súng với cả những đồ chơi có nhà cơ. Nhưng mà ngày.

Bây giờ một mình con chơi một kiểu à? Mấy bữa con đi rước đèn trung thu với các bạn thì các bạn cũng toàn cầm cái này đúng không? Lúc này.
Nam thanh niên bên cạnh lại bất ngờ lên tiếng. Nó đã thích rồi thì khó nói lắm, trẻ con thì khó nói. Thích cái gì rồi nó khó bảo lắm. Phải thích Có lẽ đối với anh, việc trẻ có thích đồ chơi truyền thống hay không. Vâng.
Không phải là vấn đề quan trọng.
Thế nên anh lựa chọn cách khuyên người mẹ tôn trọng sở thích của.